Sau 2 tuần xét xử và nghị án, ngày hôm nay Tòa án Nhân dân cấp cao thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên án vụ cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng, lạm dụng tín nhiệm, chiếm đoạt tài sản gây thiệt hại cho Ngân hàng Đại Tín.
Theo đó đã bác kháng cáo và y án 30 năm tù đối với bị cáo Hứa Thị Phấn.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh nhận định lợi dụng việc nắm giữ 84,92% vốn điều lệ của Ngân hàng Đại Tín, bị cáo Hứa Thị Phấn, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Phú Mỹ, cố vấn cấp cao của Ngân hàng Đại Tín, đã chi phối Hội đồng Quản trị, ban điều hành và hai chi nhánh Sài Gòn và Lam Giang để thực hiện mọi hoạt động trái pháp luật, phục vụ cho mục đích của mình, gây thiệt hại hơn 6.300 tỷ đồng.